Dưới tác động của rãnh áp thấp qua khu vực Bắc Bộ kết hợp với hội tụ gió trên mực khí quyển 1.500m.
Nên mưa rào và rông sẽ tiếp tục tồn tại ở Bắc Bộ cho đêm nay.
Cục bộ có mưa vừa, mưa to và rông.
Trong cơn rông có thể kèm theo lốc sét và gió giật mạnh với mức nhiệt thấp nhất ở mức là 24 hai mươi 27 độ.
Còn sang ngày mai thì chỉ có mưa vài nơi nên nhiệt độ trong ngày sẽ không quá cao.
Hầu hết phổ biến ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Dãnh áp thấp đi qua Bắc Bộ chỉ gây mưa cho Thanh Hóa trong chiều tối nay.
Còn sang ngày mai thì mưa sẽ giảm nhanh.
Trong khi đó các tỉnh từ Nghệ An trở vào cho đến khu vực Khánh Hòa.
Phổ biến ít mưa và vẫn có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất ở mức là 34 ba mươi bảy độ.
Riêng vùng núi phía Tây có nắng nóng gay gắt khi mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Chỉ riêng các tỉnh Ninh Thuận và Bình Thuận nền nhiệt dễ chịu hơn.
Trưa chiều chỉ ở khoảng là 32 đến 35 độ.
Ở Nam Bộ và Tây Nguyên đều chịu tác động của gió Tây Nam hoạt động.
Với cường độ trung bình.
Vì thế chiều và tối vẫn có mưa rào và rông.
Nhưng diện và lượng đều giảm.
Có ban ngày hai khu vực này có nắng.
Nên mức nhiệt trưa chiều mai tại khu vực Tây Nguyên.
Ở mức là 28 ba mươi một độ.
Còn tại Nam Bộ là từ 31 đến 34 độ.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm ở mức 4 đến 10 km trong mưa.
với gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 25 đến 32 độ.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Chỉ có mưa rào và rông vài nơi.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Với gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ là 26 ba mươi hai độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 33 độ.